Từ tháng 11 năm 2018, Hội Nhà báo thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình Ly cà phê yêu thương với mục đích.
Sẻ chia khó khăn với những hoàn cảnh bất hạnh trong cuộc sống. Chương trình này đã nhận được sự ủng hộ.
Nhiệt tình của đông đảo hội viên, nhà hảo tâm trên địa bàn thành phố.
Diễn ra vào ngày thứ bảy đầu tiên của mỗi tháng, chương trình Ly Cà phê yêu thương đang trở thành điểm đến.
Của những tấm lòng, những nghĩa cử cao đẹp. Mỗi ly cà phê là một thông điệp của tình thương.
Của khách hàng gửi tới hoàn cảnh thiếu may mắn, tiếp thêm cho họ chút động lực để vươn lên trong cuộc sống.
Chúng tôi đã chọn lọc những hoàn cảnh rất khó khăn trong cuộc sống cũng như là các em học sinh sinh viên.
Gặp những hoàn cảnh không đảm bảo được cái điều kiện để đến trường thì chúng tôi cũng đã đi đến tận nơi và trao tận tay những cái món quà này.
Ông Phan Trọng Khanh, chủ quán cà phê luôn tất bật trước ngày tổ chức.
Chương trình Ly Cà phê yêu thương. Với ông, đóng góp một chút công sức để làm việc có ích cho cuộc sống.
Cũng chính là cách ông tạo niềm vui cho mình và gia đình.

Cũng có một cái quán cà phê nhỏ nhỏ khi về già, tuổi về hưu của mình, bây giờ mình có thể là đóng góp được.
Cái gì cho xã hội, cho cộng đồng được thì đó là cái niềm hạnh phúc của mình thôi.
Ly cà phê yêu thương tháng 5, Hội Nhà báo thành phố Đà Nẵng phối hợp với Văn phòng Thành ủy đã vận động.
Được 140 triệu đồng. Đây là số tiền lớn nhất qua 7 lần tổ chức. Đến nay, ban tổ chức chương trình Ly.
Cà phê yêu thương đã trao tiền hỗ trợ cho 21 trường hợp, chủ yếu là các em học sinh, sinh viên nghèo.
Hội viên có khó khăn. Hương vị của ly cà phê yêu thương đang lan tỏa bởi chính sự quan tâm chia.
Sẻ tinh thần trách nhiệm đối với cộng đồng của.